Từ ngày 11 tháng 5, Hà Nội đã quyết định cho học sinh từ mầm non đến trung học phổ thông đi học trở lại.
Tuy nhiên, nhiều trường học vẫn chưa thông báo chính thức tới phụ huynh.
Việc có tổ chức ăn bán chú đối với trẻ mầm non, học sinh tiểu học hay không.
Việc cho phép học sinh quay trở lại trường nhưng không được tổ chức bán trú.
Đang khiến cho nhiều phụ huynh lo lắng và tìm nhiều giải pháp trong giai đoạn này.
Cho mình hỏi trung tâm giúp việc ở Hà Nội đúng không? Ờ, mình đang cần tìm một người giúp việc buổi trưa từ 10 giờ cho đến tầm 2 giờ chiều để đưa đón.

nên mình khó không

Sau khi nhận được thông báo nhà trường không tổ chức bán trú.
Chị vẫn phải đón con ở trường vào lúc 11 giờ trưa.
Thì đây là trung tâm giúp việc thứ ba mà chị Nhung liên hệ để tìm người đón con và cho con ăn trưa.
Khi 11 tháng 5 tới đây, cháu bé thứ hai nhà chị trở lại đi học lớp 1.
Bây giờ cũng chưa có thông báo chính thức.
Mình đăng lên bản thân.
Gia đình nhà mình cũng sẽ phải chuẩn bị một số.
Kế hoạch để cho các con có thể sẵn sàng đến trường mà cũng vẫn không vẫn bị chủ động.
Cũng bận đi làm nhưng lại không dám giao con cho người lạ.
Nhóm phụ huynh này đã nhiều lần họp với nhau để tìm ra phương án an toàn và khả thi nhất.
Trong trường hợp các con chỉ học tập trung một buổi và chưa được ăn bán trú.
Tôi cũng đang vận động thêm một hai gia đình nữa để làm một cái nhóm.
Phân chia nhau mỗi gia đình đưa đón cháu buổi trưa cho các cháu ăn.
Để tránh trường hợp là tất cả mọi người đều phải ở nhà.
Mà chỉ cần là mỗi ngày một gia đình đón các cháu về cho nó ăn cho nó đầy đủ.
Không chỉ dừng lại ở việc kế hoạch.
Những phụ huynh này cũng tất bật tổng vệ sinh trường lớp cùng các thầy cô giáo trong suốt 3 ngày nay.
Trung bình thay ca mỗi ngày 1 tiếng, dự tính đến thứ hai là trường sạch sẽ.
Sẵn sàng đón các con trở lại.
Các phụ huynh cũng rất là lo lắng.
Băn khoăn là vì các trường lớp là dù đã được phun khử khuẩn trong các đợt dịch.
Nhưng mà vẫn lo lắng nên phụ huynh chúng tôi đến để cùng lau dọn.
Khử khuẩn nhà trường, rồi là các trang thiết bị đồ dùng cá nhân cho các con.
Như ca cốc rồi là chăn chiếu để gặt để cho các con có đảm bảo một môi trường trong sạch nhất khi đến trường.
Hành trang các bậc phụ huynh trong đợt trở lại đi.
Học lần này không chỉ là chuyện ăn, chuyện ngủ, chuyện đưa đón.
Mà còn cả những lời dặn dò để các con lại được hưởng trọn vẹn niềm vui đến trường.
Khi mà đi học ý là lúc này là vẫn chưa hết dịch, con biết không?
Cho nên là con phải hết sức cẩn thận để phòng tránh dịch.
Để mình không bị lây nhiễm, không bị nhiễm cái bệnh virus corona này, nhớ chưa?